Hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức kỳ họp thứ 6 bất thường, thông qua nghị quyết về việc điều chỉnh địa giới hành chính khu vực thị trấn Sapa mở rộng và thành lập thị xã Sapa.
Theo đó, thị trấn Sapa mở rộng có diện tích hơn 55 km² và đạt tiêu chí đô thị loại 4, trong đó gồm nguyên trạng thị trấn Sapa cũ và một phần mở rộng ra các xã Hầu Thào, Lao Trải, Sapa và San Xả Hồ.
Điều chỉnh địa giới đơn vị hành chính cấp xã, huyện Sapa để thành lập thị xã Sapa.
Khi thành lập, thị xã Sapa có diện tích trên 680 km vuông, dân số hơn 61.000 người, gồm 6 phường và 10 xã.
Trước đó, qua thăm dò của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai, người dân đã đồng thuận cao với việc thành lập thị xã Sapa.
Việc thành lập thị xã Sapa sẽ giải quyết những bất cập về địa giới hành chính, sắp xếp lại bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, đồng thời tạo điều kiện để Sapa khai thác tối đa tiềm năng, thế mạnh sẵn.